Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, phía Đông Bắc Bộ phổ biến không mưa, ngày trời nắng ráo và nhiệt độ tăng nhẹ lên mức cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng ngày 15, khu vực sẽ chuyển mưa rào và rông, mưa sẽ gia tăng hơn trong các ngày sau đó, nhiệt độ giảm nhẹ trong ngày 15.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào vài nơi trong 3 ngày tới, trong đó mưa cũng gia tăng hơn từ ngày 15.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc, sét và gió giật mạnh.
Ngày mai và ngày kia trời vẫn có nắng vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất là 28 ba 31 độ, riêng Lai Châu, Sơn La và Điện Biên cao hơn khoảng 2 ba độ, sau đó mức nhiệt giảm nhẹ trong ngày 15.
Rãnh gió Tây ngày hôm nay được dự báo là ít tác động đến miền Trung, vì thế mà khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai và ngày kia phổ biến là không mưa, ngày có nắng nhiều, với nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, vùng núi có nơi cao hơn.
Sau đó sang đến ngày 15, những cơn mưa rào sẽ xuất hiện trên khu vực khiến nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có thời tiết ổn định trong 3 ngày tới, phổ biến là không mưa, ngày trời nắng với nhiệt độ ban trưa giao động từ 29 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, 2 ngày tới phổ biến không mưa, ban ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ. Sau đó từ khoảng ngày 15 trở đi, mưa rông sẽ gia tăng hơn.
Cả về diện và cường độ.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông kèm theo lốc, sét, gió giật mạnh, nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ.
Nam Bộ cũng có thời tiết không mưa trong 2 ngày tới, sau đó sang đến ngày 15, mưa rông sẽ gia tăng hơn cả về diện và cường độ.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông kèm theo lốc, sét, gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất ngày mai và ngày kia là 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ trong ngày.

cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông kèm theo lốc xét gió giật mạnh nhiệt độ theo đó cũng giảm nhẹ